Trộn cần sa vào trà sữa bán kiếm lời, Nguyễn Thị Thái Dung trú tại phường 8 thành phố Đà Lạt vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an thành phố Đà Lạt bắt quả tang.
Qua nguồn tin trinh sát vào trưa ngày 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an thành phố Đà Lạt bất ngờ kiểm tra chiếc xe ô tô đang dừng trước một khách sạn trên đường Tô Hiến Thành, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Chiếc xe này do Nguyễn Thị Thái Dung, trú tại phường 8 Đà Lạt điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trên thùng xe có một thùng xốp chứa 15 chai trà sữa nghi có chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, cả 15 chai trà sữa này đều cho phản ứng dương tính với chất ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, Nguyễn Thị Thái Dung khai nhận học cách pha chế và mua cần sa từ người bạn, sau đó về xay trộn với trà sữa để bán kiếm lời.
Khách hàng của Dung là những thanh niên trên địa bàn, trong đó có cả khách du lịch.
Mỗi ngày đối tượng đã bán khoảng 20 chai với giá từ 150.000 đến 200.000 đồng một chai bằng cách đăng quảng cáo trên Facebook và qua bạn bè giới thiệu.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.